Không chặn được tin nhắn rác có thể bị phạt tới 170 triệu đồng.
Giáo viên tiểu học không được phê bình học sinh trước lớp.
Đó là những chính sách sẽ có hiệu lực bắt đầu từ tháng 10.
Tại Nghị định 96 có hiệu lực từ ngày 10 tháng 10 quy định phạt tiền từ 40 đến 50 triệu đồng.
Đối với một trong những hành vi làm hư hại mốc giới, cọc dấu, dấu hiệu đường biên giới.
Vật đánh dấu đường biên giới, cột cờ, điểm cơ sở, bia chủ quyền trên các đảo.
Làm thay đổi dòng chảy sông suối biên giới hoặc làm ảnh hưởng đến đường biên giới quốc gia.
Xây dựng trái phép công trình trên sông suối biên giới.
Đây là mức phạt đối với các hành vi vi phạm cá nhân.
Tổ chức vi phạm thì phạt tiền gấp đôi mức phạt tiền đối với cá nhân, tương ứng từ 80 đến 100 triệu đồng.
Ngoài ra, nghị định quy định mức phạt với hành vi vẽ, viết thêm, tẩy xóa chữ trên các biển báo khu vực biên giới.
Sẽ bị phạt cảnh cáo hoặc phạt tiền từ 500.000 đồng đến 1 triệu đồng.
Từ ngày 1 tháng 10, theo Nghị định số 91 quy định về chống tin nhắn rác, thư điện tử rác, cuộc gọi rác.
Các doanh nghiệp viễn thông phải cung cấp cho người dùng các công cụ, ứng dụng để phản ánh.
Và cho phép khách hàng chủ động ngăn chặn tin nhắn rác, cuộc gọi rác.
Đồng thời, các nhà mạng cũng có trách nhiệm ngăn chặn, thu hồi địa chỉ được dùng để phát tin nhắn rác, thư điện tử rác, cuộc gọi rác.
Phạt tiền từ 5 triệu đồng đến 100 triệu đồng tùy theo mức độ vi phạm trong việc nhắn tin, gọi điện, gửi thư điện tử rác.
Mức phạt đến 100 triệu đồng được áp dụng với hành vi gửi tin nhắn quảng cáo, gọi điện thoại quảng cáo đến các số điện thoại.
Nằm trong danh sách không quảng cáo, đồng thời thu hồi số điện thoại thực hiện hành vi vi phạm.
Đối với doanh nghiệp viễn thông, internet, mức phạt tiền cao nhất lên tới 170 triệu đồng nếu không thực hiện các biện pháp.
Để ngăn chặn tin nhắn, cuộc gọi rác, thư điện tử rác theo yêu cầu. Không hỗ trợ người dùng ngăn chặn tình trạng trên.
theo thông tư hai mươi tám hai nghìn bốn
Tùy theo mức độ vi phạm có thể thực hiện các biện pháp kỷ luật như nhắc nhở, hỗ trợ giúp đỡ trực tiếp để học sinh tiến bộ hơn.
Thông báo với cha mẹ học sinh nhằm phối hợp giúp đỡ học sinh khắc phục khuyết điểm, giáo viên không được phê bình học sinh trước cả lớp.
Trước toàn trường hoặc trong cuộc họp chung với cha mẹ học sinh.
Cũng theo thông tư 28 của Bộ Giáo dục và Đào tạo về điều lệ trường tiểu học có hiệu lực từ ngày 20 tháng 10 năm 2000.
Giáo viên, nhân viên cần chú ý: không xuyên tạc nội dung giáo dục, dạy sai nội dung kiến thức, không gian lận trong kiểm tra đánh giá.
Cố ý đánh giá sai kết quả giáo dục của học sinh, không ép buộc học sinh học thêm vì mục đích vật chất, không bỏ giờ, bỏ buổi dạy.
Tùy tiện cắt xén nội dung giáo dục, không xúc phạm nhân phẩm, danh dự, xâm phạm thân thể người khác, không hút thuốc, uống rượu bia, gây rối an ninh trật tự.
Theo Nghị định 98 quy định về xử phạt vi phạm hành chính.
Trong hoạt động thương mại, sản xuất, buôn bán hàng giả, hàng cấm và bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Có hiệu lực từ ngày 25 tháng 10 năm 2020.
Cơ quan chức năng sẽ xử lý phạt tiền từ 3 triệu đồng đến 5 triệu đồng đối với hành vi bán thuốc lá phía ngoài cổng các nhà trẻ.
Trường mẫu giáo, trường tiểu học, trung học cơ sở, phổ thông trung học, viện nghiên cứu y học, bệnh viện, nhà hộ sinh.
Trung tâm y tế dự phòng, trạm y tế xã, phường trong phạm vi 100 m tính từ ranh giới khuôn viên gần nhất của cơ sở đó.
Bán thuốc lá cho người chưa đủ 18 tuổi, sử dụng người chưa đủ 18 tuổi bán thuốc lá bị phạt tiền từ 1 triệu đồng đến 2 triệu đồng.